Trong khi đó, công tác kiểm tra giám sát, quản lý thuốc hiện nay vẫn còn nhiều bất cập khiến dư luận băn khoăn, lo ngại.
Chương trình hôm nay xin trích giới thiệu bài Đừng trục lợi trên sinh mạng người bệnh của Đông Thành. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cuối tháng 8 vừa qua, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế phát hiện hai lô thuốc tẩy giun Fusaka giả được bày bán trên thị trường.
Thông tin về vụ việc này làm dấy lên mối lo ngại về tình trạng thuốc giả hoành hành đã và đang trở nên nguy cấp.
Thời gian qua, sự việc liên quan đến các đường dây sản xuất và buôn bán thuốc giả bị cơ quan chức năng phát hiện xử lý luôn thu hút sự quan tâm của dư luận.
Phía sau đường đi của thuốc giả cho thấy các lỗ hổng trong công tác quản lý, sự xuống cấp trầm trọng về đạo lý, nhân cách của một số người trước sự cám dỗ của đồng tiền.
Mà đáng buồn.
Trong số đó lại có cả những người khoác áo lương y.
Không thể không phẫn nộ trước tình trạng này.
Tính mạng của rất nhiều người bệnh đang bị đe dọa bởi động cơ trục lợi của các đối tượng bất lương.
Thật ra nạn thuốc giả đã tồn tại dai dẳng nhiều năm nay, gây bức xúc trong dư luận.
Từ năm 2011, Cảnh sát hình sự quốc tế Interpol đã đưa ra cảnh báo cho biết.
Châu Á nói chung và Việt Nam nói riêng là hai thị trường béo bở của thuốc giả, nhất là thuốc chữa bệnh ung thư.
Đây là loại thuốc mang lại những khoản lợi nhuận kết xù.
Do tính chất đặc thù trực tiếp liên quan đến sinh mạng của con người.
Nên khác với nhiều mặt hàng khác, ít có ai mặc cả khi mua thuốc mà chấp nhận mua với mọi giá.
Miễn sao người thân nhanh khỏi bệnh.
Nắm bắt được tâm lý này, một số đối tượng đã lợi dụng để tăng giá thuốc một cách tùy tiện.
Đồng thời nghĩ ra vô số chiêu thức làm thuốc giả hòng kiếm nhiều lợi nhuận hơn.
Không chỉ thuốc chữa ung thư.
Mà nhiều loại thuốc từ thông thường đến đặc trị.
Thậm chí các loại biệt dược chỉ được sử dụng khi có chỉ định của bác sĩ.
Cũng bị làm giả và được bán trên thị trường.
Dòng chảy của thuốc giả có thể ví như những chiếc vòi bạch tuộc len lỏi vào mọi ngóc ngách.
Xâm nhập vào từng gia đình, gây ra hậu quả khôn lường cho sức khỏe con người.
Thống kê của Bộ Y tế cho biết, tỷ lệ thuốc giả được phát hiện liên tục tăng qua từng năm.
Đây là vấn đề đáng lo ngại.
Bởi trước tình trạng gia tăng của một số dịch bệnh.
Thì thuốc giả là một trong những nguyên nhân trực tiếp đe dọa an toàn sức khỏe của cộng đồng.
Năm 2016, hàng loạt vụ việc liên quan sản xuất buôn bán thuốc giả bị phát hiện và xử lý.
Ngay ở trung tâm Hà Nội đã phát hiện hơn 500.000 đơn vị thuốc nguồn gốc nước ngoài quá hạn sử dụng.
Được tẩy xóa, bày bán công khai tại hơn 20 cửa hàng.
Trong đó có lượng lớn thuốc kháng sinh, thuốc thần kinh, cai nghiện.
Trong 8 tháng đầu năm 2000.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan chức năng bắt giữ hơn 100 vụ buôn bán thuốc giả, thuốc lậu.
Sang năm 2017, thị trường thuốc giả không có dấu hiệu hạ nhiệt.
Tháng 6 vừa qua, tại Bến Tre, cơ quan chức năng phát hiện và tiêu hủy hơn 40.000 vị thuốc tân dược giả.
Cũng trong tháng 6, Công an thành phố Hải Phòng phát hiện một đường dây chuyên tổ chức sản xuất mua bán các loại vitamin giả cho trẻ em.
Đường dây này tự sản xuất các loại thuốc.
Sau đó đóng gói.
Nhãn mác hàng sản xuất tại Mỹ.
Đáng chú ý là hoạt động phi pháp này diễn ra từ năm 2010 đến nay với số lượng lớn.
Chỉ tính riêng từ tháng 4 năm 2014 đến thời điểm bị phát hiện.
Đường dây này sản xuất bán ra hơn 19 sản phẩm vitamin giả, phân phối cho nhiều hiệu thuốc ở Hải Phòng, Hà Nội.
Thủ đoạn làm thuốc giả phổ biến được các đối tượng sử dụng là.
Thu gom thuốc hết hạn sử dụng với giá rẻ rồi thay nhãn mát thành thuốc ngoại.
Mua các loại thuốc rẻ tiền, in ấn vỏ.

Mác giả thuốc nhập.
Chế biến thuốc giả rồi đóng hộp.
In ấn bao bì giống thuốc thật.
Nhập nguyên liệu rẻ tiền từ nước ngoài mà phần lớn không rõ nguồn gốc xuất xứ để sản xuất thuốc giả.
Đáng lo ngại là.
Số dược liệu nhập khẩu chui ước tính mỗi năm hơn 40.000 tấn.
Phần lớn không rõ nguồn gốc.
Theo ông Trần Hùng.
Phó Chánh Văn phòng Ban Chỉ đạo chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả quốc gia.
Cần xem số dược liệu này là hàng giả.
Việc phát hiện xử lý vẫn còn nhiều khó khăn.
Trong khi cần thị trường có nhu cầu lớn về loại thuốc nào.
Đội quân thuốc giả.
Lập tức vào guồng sản xuất.
Phân phối cho các cửa hàng với hoa hồng luôn ở mức cao.
Để giành ưu thế cạnh tranh.
Cũng như xâm nhập hệ thống bệnh viện.
Để che mắt lực lượng chức năng.
Một thủ đoạn khác được các đối tượng sử dụng là.
Thành lập công ty.
Nhằm hợp thức hóa việc kinh doanh thuốc giả.
Hậu quả từ việc sử dụng thuốc giả.
Là vô cùng nghiêm trọng.
Bởi thuốc không có hiệu quả trong điều trị bệnh.
Mà còn là nguyên nhân khiến các giải pháp điều trị bệnh.
Bị vô hiệu hóa.
Kèm theo đó là những nguy cơ kháng thuốc.
Dị ứng thuốc, ngộ độc thuốc.
Đồng thời có thể phát sinh các loại bệnh nguy hiểm khác.
Thậm chí làm người bệnh tử vong.
Nhưng làm thế nào để phát hiện thuốc giả?
Đây là sự thách đố đối với người tiêu dùng.
Do kỹ thuật in ấn làm giả.
Mẫu mã bao bì hiện nay quá tinh vi.
Nếu chỉ nhìn bề ngoài.
Ngay cả người trong ngành y cũng khó phân biệt.
Thuốc thật thuốc giả.
Bên cạnh đó, không phải ai cũng nắm được.
Thông tin về các loại thuốc bị cơ quan chức năng.
Phát hiện đình chỉ, thu hồi.
Nhất là ở khu vực miền núi.
Vùng sâu vùng xa.
Vì thế, hiện tượng người bệnh sử dụng thuốc.
Có lệnh cấm lưu hành không phải là hiếm.
Không chỉ được bán tại nhiều cửa hàng thuốc.
Thuốc giả xâm lấn trên cả internet.
Các mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Với các chiêu bài.
Bán trong nước không đáng tin cậy.
Phải dùng thuốc ngoại xách tay mới bảo đảm an toàn.
Giá rẻ hơn so với thị trường.
Kèm theo là hình ảnh minh họa.
Cái gọi là nguồn thuốc uy tín.
Đối tượng lừa đảo dễ dàng dụ được.
Nhiều người mua thuốc.
Trước sự bùng phát dịch vụ mua bán thuốc qua mạng.
Tổ chức Y tế Thế giới.
Đã lên tiếng cảnh báo.
Về tình trạng tới 50.
Lượng thuốc bán trên internet là thuốc giả.
Ở Việt Nam, tỷ lệ này có thể còn.
Tuy nhiên, do kinh doanh thuốc qua mạng.
Không dễ xác định được danh tính.
Cũng như địa chỉ đối tượng kinh doanh.
Nên tình trạng này vẫn chưa được ngăn chặn hiệu quả.
Vì thế, không có cách nào khác.
Là người tiêu dùng phải có biện pháp.
Tự bảo vệ mình và người thân.
Bằng việc mua thuốc ở những cơ sở.
Có uy tín.
Trước nạn sản xuất và kinh doanh thuốc giả.
Diễn ra ngày càng phức tạp về quy mô và tính chất.
Cần phải có các biện pháp ngăn chặn.
Cứng rắn mà trước hết không thể thiếu vai trò.
Quan trọng của ngành y tế.
Trong kiểm tra chất lượng thuốc.
Cấp phép nhập khẩu và giám sát hoạt động kinh doanh thuốc.
Từ những sai phạm thời gian qua.
Có thể thấy còn tồn tại nhiều lỗ hổng.
Trong công tác kiểm tra giám sát.
Quản lý thị trường thuốc như.
Kiểm soát nguồn thuốc.
Giá thuốc tại các cửa hàng còn thiếu chặt chẽ.
Việc cấp phép nhập khẩu thuốc còn nhiều bất cập.
Mà sự việc của công ty.
VN Phạc Ma vừa qua.
Là một thí dụ điển hình.
Có thể thấy thuốc giả sở dĩ tồn tại được.
Là do những khoản lợi nhuận lớn mang lại.
Điều này lý giải vì sao.
Không ít người sẵn sàng bất chấp cả pháp luật.
Trà đạp lên đạo lý để trục lợi.
Trên sức khỏe tính mạng của người khác.
Thậm chí có những đối tượng.
Từng chịu án tù vì tội làm thuốc giả.
Đến khi mãn án ra tù.
Lại tiếp tục ngựa quen đường cũ.
Với thủ đoạn tinh vi hơn.
Trước diễn biến ngày càng khó lường.
Của thị trường thuốc giả.
Cần xác định việc chống nạn thuốc giả.
Là trách nhiệm của toàn xã hội.
Đồng thời tăng cường hợp tác với các nước khác.
Năm 2015, Interpol đã mở.
Chiến dịch mang tên Bão Tố.
Tại 13 quốc gia châu Á.
Truy quét hàng trăm cơ sở sản xuất.
Vào đường dây buôn bán thuốc giả.
Bắt và thu giữ hơn 2 tấn dược phẩm giả.
Trị giá 7 tỷ đô la Mỹ.
Interpol cũng tổ chức một chiến dịch.
Quy mô tại 115 quốc gia.
Nhằm vào tội phạm thuốc giả.
Điều này cho thấy.
Nạn thuốc giả đã trở thành vấn đề.
Nghiêm trọng toàn cầu.
Bởi vậy các cơ quan chức năng như.
Y tế, công an, quản lý thị trường phải có sự phối hợp đồng bộ.
Kiên quyết hơn nữa trong công tác phòng.
Chống, ngăn chặn nạn sản xuất.
Và buôn bán thuốc giả bằng các biện pháp.
Cụ thể như.
Nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Tăng cường thanh tra kiểm tra hoạt động kinh doanh thuốc.
Thông tin tới người dân.
Những cửa hàng và sản phẩm thuốc.
Không đạt tiêu chuẩn.
Với những sai phạm bị phát hiện.
Cần xử lý nghiêm đủ sức răn đe.
Truy cứu trách nhiệm của các tổ chức.
Cá nhân liên quan.
Bắt bồi thường về thiệt hại.
Tùy mức độ có thể xem xét xử lý hình sự.
Đó là phương cách thiết thực góp phần.
Bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần trích bài.
Đừng trục lợi trên sinh mạng.
Người bệnh của Đông Thành.
Bài đăng trong một bình luận.
Phê phán báo Nhân Dân.
Liên quan đến vụ công ty VN Phạc Ma.
Nhập thuốc điều trị ung thư giả.
Ngày 24 tháng 8, Văn phòng Chính phủ.
Đã có văn bản yêu cầu Bộ Y tế báo cáo.
Trách nhiệm quản lý nhà nước của bộ.
Đối với vụ việc này.
Ngày 30 tháng 8.
Tại phiên họp chính phủ.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết.
Vụ việc liên quan đến công ty VN Phạc Ma.
Đang được các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Thụ lý giải quyết.
Nhưng dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Và nhiều ý kiến rất bức xúc.
Ảnh hưởng đến lòng tin của nhân dân.
Đối với cả hệ thống y tế.
Vì vậy, cần được chỉ đạo xử lý.
Nghiêm minh mọi vi phạm.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Phó Thủ tướng cho hay là đã chỉ đạo.
Văn phòng Chính phủ có văn bản yêu cầu.
Bộ Y tế báo cáo về trách nhiệm quản lý nhà nước của bộ.
Và đã nhận được báo cáo với nội dung cơ bản.
Như thông cáo báo chí của bộ.
Phó Thủ tướng nêu rõ.
Tôi đã có ý kiến.
Cần thanh tra việc cấp phép nhập khẩu.
Cấp đăng ký thuốc của Bộ Y tế.
Mặt khác, đề nghị các cơ quan chức năng.
Làm rõ các vấn đề dư luận quan tâm.
Tinh thần là phải hết sức.
Nghiêm minh và công khai.
Ngay sau khi.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam phát biểu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc kết luận.
Thanh tra Chính phủ tiến hành thanh tra.
Việc cấp phép của Bộ Y tế.
Phải rất nghiêm túc, nhất là khi.
Liên quan tới sức khỏe của nhân dân.
Chúng ta hy vọng rằng.
Với sự chỉ đạo khẩn trương.
Quyết liệt của chính phủ.
Những góc khuất xung quanh vụ.
Công ty VN Phạc Ma.
Và những vụ việc khác sẽ tiếp tục.
Được làm sáng tỏ, đem lại.
Niềm tin cho nhân dân.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.